Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về chiến công mới của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Khi đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức cá độ bóng đá quy mô lớn với số tiền ăn thua lên đến gần 1 triệu đô la Mỹ.
Và 10 đối tượng tham gia tổ chức đã bị triệu tập để điều tra về hành vi vi phạm pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 5, cơ quan công an đã đồng loạt thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Tại 6 địa chỉ tổ chức ghi cá độ bóng đá do Hồ Văn Linh, 33 tuổi, chú quận Thanh Khê cầm đầu.
Tại các nơi khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính, 400 triệu đồng tiền mặt.
Cùng gần 4 trang tài liệu thể hiện số tiền đánh bạc gần 1 triệu đô la Mỹ.
Ngoài Linh thì đường dây này còn có sự tham gia của nhiều đối tượng khác, đa số đều có tiền án tiền sự.
Với nhiệm vụ ghi cá độ và tổ chức đi thu tiền nợ.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện các đối tượng cất giấu nhiều vũ khí nguy hiểm như súng lựu đạn, kiếm, mã tấu.
Ngoài Hồ Văn Linh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tú, 31 tuổi.
Lê Anh Thịnh, 34 tuổi, Nguyễn Trung Đan, 39 tuổi, Lê Nguyên Đức, 28 tuổi để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên vừa triệu tập đối tượng Trần Thị Huyền Trang.
Trú tại xã Quy Kỳ, huyện Đình Hóa, tỉnh Thái Nguyên để làm rõ về hành vi đăng tải bài viết.
Có nội dung sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Vào khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 5, Trang đăng nhập vào tài khoản Facebook của mình thì thấy bài viết của một người khác có nội dung.
Công an tỉnh Điện Biên bắt tạm giam thiếu úy công an hình sự tỉnh Thái Nguyên để điều tra kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc.
Và sát hại nữ sinh giao gà gây chấn động Điện Biên vào chiều 30 Tết.
Trang đã sao chép toàn bộ nội dung bài viết và đăng công khai trên trang Facebook của mình.
Qua xác minh xác định.
Công an tỉnh Điện Biên không bắt tạm giam cán bộ nào của Công an tỉnh Thái Nguyên.
Và công an tỉnh Thái Nguyên cũng không có cán bộ nào có tên như bài viết.
Nội dung trên do các đối tượng bịa đặt.
Hiện công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cần cảnh giác và không đăng tải, chia sẻ các thông tin khi chưa được kiểm chứng.
Đó luôn là lời cảnh báo dành cho người dùng mạng xã hội.
Thế nhưng nhiều thông tin thất thiệt vẫn được lan truyền một cách chóng mặt.
Bởi những nút like và share thiếu ý thức.
Mới đây nhất thì mạng xã hội lại xuất hiện thông tin tại thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Nam sinh lớp 10 đang học tại trường Trung học phổ thông Phong Châu, thị trấn Lâm Thao.
Có quan hệ yêu đương khiến cho bốn bạn gái mang thai.
Và ngay sau khi tiếp nhận thông tin, xác định tính chất nhạy cảm của vụ việc.
Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh làm rõ và bước đầu kết luận nội dung trên là không chính xác.
Cơ quan công an.
Cũng xác định là thời điểm nam sinh trên có quan hệ tình dục với nữ sinh dẫn đến việc nữ sinh mang thai.
Thì nam sinh dưới 16 tuổi và nữ sinh 14 tuổi 10 tháng.
Do vậy, nam sinh không phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm này.
Công an tỉnh Phú Thọ khuyến cáo là vụ việc này một lần nữa cảnh báo việc lan truyền tin giả trên mạng xã hội.
Và việc đưa không chính xác, thiếu kiểm chứng của một số trang báo đã tạo ra làn sóng tiêu cực.
Gây ảnh hưởng xấu trong dư luận xã hội, đặc biệt là trong môi trường sư phạm và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.